Ma túy công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản phạm tội quả tang, thu giữ toàn bộ số ma túy nói trên cùng với một điện thoại di động. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra. Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ dùng hung khí chém lìa tay nạn nhân trên đường Phạm Văn Chiêu ở phường 14, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vào đêm ngày 6 tháng 3.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua cho biết, sau 4 ngày truy xét, các tổ trinh sát đã bắt giữ được đối tượng trực tiếp dùng hung khí chém đứt lìa bàn tay của Bùi Hoàng Thiện Phương, 18 tuổi, trú tại quận Gò Vấp là Đỗ Tuấn Anh, có tên gọi khác là Bé Long, 19 tuổi, trú tại quận Gò Vấp.
Theo lời khai của Tuấn Anh.
Sau khi gặp nhóm của Đạt tại cây xăng Biên Khoa, chỉ có 4 người dùng hung khí xông vào truy sát nhóm của Đạt. Vì Phương và Nguyễn Văn Phong 18 tuổi không chạy kịp nên nhóm của Tuấn Anh gồm Thiện, Nam lao vào dùng hung khí chém.
Phương lấy tay trái đỡ nên Tuấn Anh đã chém đúng tay của Phương. Sau khi chém lìa bàn tay của Phương, Tuấn Anh cùng cả nhóm lên xe bỏ chạy.
Sau nhiều ngày lần theo các manh mối, các tổ trinh sát công an quận Gò Vấp đã bắt được Tuấn Anh và tiếp tục truy xét các đối tượng còn lại.
Còn tại Quảng Ngãi, vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Ba Tơ cho biết vừa bắt đối tượng Phạm Văn Xe, 38 tuổi, ở thôn Mang Grá thuộc xã Ba Sa, huyện Ba Tơ, Quảng Ngãi về hành vi dùng dao đâm nhiều người.
Trước đó, sau khi Phạm Văn Xe và vợ là Phạm Thị Dơ dự đám cưới nhà anh Phạm Văn Sương cùng ở thôn, trở về nhà thì cãi nhau. Phạm Văn Xe đã bóp cổ vợ, sau đó người vợ vùng thoát khỏi sang nhà anh Phạm Văn Sương.
Tại đây, anh Phạm Văn Si và Phạm Văn Ru ở cùng xã chạy vào.
Can ngăn đều bị xe dùng dao đâm liên tiếp vào vùng bụng, khiến cả hai bị trọng thương.
Sau khi gây án, xe bỏ trốn, công an xã Ba Sa đã kịp thời bắt giữ xe, giao cho công an huyện.
Qua giám định pháp y, nạn nhân Phạm Văn Si bị thương tích 35%, Phạm Văn Ru bị thương tích 68.
Và vào ngày hôm nay, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục làm rõ nghi vấn hàng chục em học sinh của trường tiểu học Trần Quang Khải, quận 1.
Bị ngộ độc thực phẩm phải nhập viện cấp cứu.
Trước đó khoảng 10 giờ 40 ngày 10 tháng 3, thầy cô giáo trường tiểu học Trần Quang Khải tổ chức cho các em học sinh diện bán trú ăn cơm trưa.
Các món ăn là thịt xá xíu, canh khoai mỡ thịt bằm, các món rau và chuối tráng miệng.
Đến đầu giờ chiều cùng ngày, hàng loạt em học sinh có triệu chứng nôn ói, đau bụng.
Ngay sau đó, các bác sĩ của Bệnh viện quận 1 đã đến hiện trường sơ khám cho học sinh.
Qua kiểm tra thì 44 em có dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm, trong đó có 9 trường hợp phải nhập viện cấp cứu.
Được biết là hiện nay.
Cháu tại bệnh viện quận Nhất đã ổn, đã xuất viện.
Còn đối với lại 5 cháu ở bệnh viện Bình Thạnh cũng đã ổn về mặt về bệnh lý.
Tức là cháu nó hết ói hoặc là hết buồn nôn.
Và bệnh viện còn đang giữ lại chờ theo dõi mà không có trường hợp nào tiêu chảy.
Cũng như không có trường hợp về sốt.
Thì tới ngày chi cục với lại các cái đơn vị y tế dự phòng chúng tôi cũng đã kịp thời đến để điều tra.
Điều tra đến cái chỗ mà chia nhận thức ăn.
Như là chúng tôi đã triển khai cái điều tra dịch tễ tại các cái bệnh viện.
Và thực hiện lấy toàn bộ các cái mẫu lưu và mẫu thừa thức ăn thừa.
Cũng như là mẫu nước uống, nước ở chế biến và điều kiện vệ sinh.
Tại cái cơ sở mà sản xuất thức ăn sẵn tại quận Thủ Đức để mà đi tìm nguyên nhân.
Liên quan đến sự cố này.
Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm, công an địa phương cùng nhiều đơn vị liên quan.
Đã đến hiện trường thu thập các mẫu thức ăn và nước uống tại trường để giám định.
Được biết, trường Trần Quang Khải.
Nhận 200 suất ăn mỗi ngày từ một đơn vị ở quận Thủ Đức.
Để cho các em học sinh thuộc diện bán trú.
Với những triệu chứng trên.
Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm cho biết.
Có thể các em học sinh bị ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật gây ra.
Hiện các đơn vị liên quan đang tiếp tục làm việc với nhà trường.
Và đơn vị cung cấp 200 suất ăn để làm rõ vụ việc.
Tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tòa án quân sự khu vực 2 quân khu 9 ngày 10 tháng 3.
Đã đưa ra xét xử lưu động vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Khai.
Trú tại ấp 2 xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội chống người thi hành công vụ.
theo cáo trạng ngày mười một tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Trên đường tuần tra, khi đến khu vực thuộc ấp 5 xã Vĩnh Sương.
Tổ công tác chống buôn lậu thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sông Tiền.
Bộ đội Biên phòng An Giang phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Phong.
Chạy xe gắn máy từ Campuchia về Việt Nam.
Chở một bao tải có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong bao tải có 20 chai rượu ngoại.
Nhãn hiệu Chivas 18.
Lúc này, đối tượng Nguyễn Thanh Gai, em trai của Phong đến.
Xông vào giật bao rượu tăng vật rồi chống trả quyết liệt.
Thậm chí cắn vào tay chân các đồng chí đang làm nhiệm vụ.
Khiến 5 đồng chí trong tổ công tác bị thương.
Mặc dù đối tượng Gai biết mình bị nhiễm HIV/AIDS.
Nhưng vẫn cố tình cắn để lây nhiễm HIV cho các cán bộ chiến sĩ đang thực thi nhiệm vụ.
Với hành vi nguy hiểm trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Gai.
Tám tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính 12.500.000 đồng đối với Nguyễn Sơn Tùng.
Sinh năm 1985, trú tại tổ 7, phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên.
Có hành vi thông tin sai sự thật lên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, ngày 8 tháng 1 năm 2016, Tùng đã sử dụng trang thông tin.
Cá nhân với tài khoản Facebook có nick là Tùng Lò Gạch.
Đăng lên mạng xã hội Facebook thông tin về bắt cóc trẻ em.
Tại khu vực trường mầm non 19 tháng 5 thuộc phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Thái Nguyên và thông tin nạn bắt cóc trẻ em, bắt cóc người.
Để lấy nội tạng xảy ra trên địa bàn ngày càng nhiều và táo tợn.
Đến ngày 26 tháng 1 năm 2016, bài viết của Tùng đã có 2.700 lượt chia sẻ.
Trên mạng xã hội gây dư luận hoang mang.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định bài viết của Tùng là sai sự thật.
Căn cứ vào kết quả điều tra, hành vi của Tùng đã vi phạm Nghị định 170.
Của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực.
Bưu chính, viễn thông, công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.
Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý.
Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Tiến.
Trú tại khóm 1 phường 5 thành phố Sóc Trăng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 9 tháng 3, Tiến đến nhà ông Hồ Phước Viễn ở số.

Đường Tôn Đức Thắng rồi vào nhà lấy trộm một chiếc điện thoại di động.
Một TV 39 inch, sau đó đem số tài sản vừa trộm được cất giấu.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Bé là ông nội của Tiến.
Qua tin báo của nạn nhân, lực lượng công an thành phố đã tiến hành.
Xác minh, điều tra và bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật có liên quan.
Được biết, đối tượng Nguyễn Minh Tiến cũng đã từng có hai tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản và mới được ra tù vào tháng 4 năm 2000.
Còn tại Vũng Tàu, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng.
Nguyễn Trí Cương, trú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và Trúc Đức Đạt, trú tại phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó phát hiện cửa hàng điện thoại của anh Huỳnh An Khương.
Trú tại phường Thắng Nhất có sơ hở.
Hai đối tượng đã đến mở cửa lấy trộm của cơ sở này.
Hai chiếc điện thoại di động, ba chiếc máy tính bảng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định trước khi bị bắt.
Các đối tượng này đã gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản khác.
Trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Tại Bình Định, Công an phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn.
Vừa điều tra làm rõ một đối tượng chuyên đột nhập nhà dân.
Để trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 7 tháng 3 năm 2016, kẻ gian đột nhập vào số nhà 30.
Đường Lương Định Của, phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn.
Theo trình báo của chủ hộ, tài sản bị mất gồm hai chiếc điện thoại di động.
Hai laptop, hai chiếc ví bên trong có hơn 5 triệu đồng, một chiếc túi xách bằng da.
Qua khám xét dấu vết tại hiện trường, công an phường xác định.
Nhiều khả năng đối tượng là người ở địa phương đã có thời gian theo dõi.
Quan sát và phát hiện cánh cửa sổ trên tầng 2 của ngôi nhà chỉ khép hờ.
Nên đã chọn thời điểm đột nhập trộm cắp.
Sau khi nhận được tin báo thì bản thân tôi đã tham mưu cho ban chỉ huy công an phường.
Chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát khu vực là trực ban hình sự của công an phường.
Phối hợp với trinh sát hình sự phụ trách địa bàn.
Tiến hành sàng lọc đối tượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 7 giờ 30 cùng ngày.
Chúng tôi đã truy tìm được đối tượng và thu hồi đầy đủ tang vật.
Để trả lại cho bị hại một cách nhanh nhất.
đối tượng bị bắt giữ là lê đình thương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1997, trú ở khu vực 3 phường Lý Thường Kiệt.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Từ nhỏ Lê Đình Thương đã bỏ nhà sống lêu lổng.
Nhiều lần bị xử lý hành chính về hành vi trộm cắp tài sản.
Năm 2014, Thương gây ra nhiều vụ trộm tại Quy Nhơn và Phú Mỹ.
Bị xử phạt 18 tháng tù.
Mới ra trại trước Tết Bính Thân thường lại tiếp tục đi trộm.
1 giờ 37 cháu đi xuống nhà nội.
Cháu thì vô tình cháu đi ngang qua, cháu thấy cái nhà 35 Lương của mở cửa.
Cháu thấy cửa sổ cho nó mở cửa.
Cháu nảy sinh lòng tham, cháu trộm, cháu bỏ xe gần nhà nội cháu.
Cháu đi bộ qua, cháu treo bằng đường bên phải và đi vô bằng cửa sổ.
Tôi xuống dưới tầng 1 và làm ba cái điện thoại di động, một cái máy tính laptop xách tay.
Cùng với việc bắt giữ Lê Đình Thương.
Công an phường Lý Thường Kiệt đã thu hồi toàn bộ tăng vật của vụ trộm.
Hiện đối tượng đã được chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 11 tp Hcm cho biết.
Vừa bắt đối tượng truy nã Hồ Long Kiệt, sinh năm 1990.
Theo quyết định truy nã số 4 ngày 6 tháng 11 năm 2015 về tội cướp giật tài sản.
Trước đó trên địa bàn quận 11 xảy ra nhiều vụ cướp giật do hai đối tượng Bùi Minh Tuấn và Hồ Long Kiệt cùng thực hiện.
Thủ đoạn các đối tượng là đe dọa uy hiếp người đi đường có tài sản giá trị để cướp.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 11 đã ra cáo trạng.
Và chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân quận 11 đề nghị truy tố đối với Bùi Minh Tuấn, riêng Hồ Long Kiệt.
Khối không khí lạnh phía Bắc vẫn tiếp tục dồn sâu xuống nên thời tiết trở nên khô ráo và khá là rét.
Tại các tỉnh phía Đông và khu vực đồng bằng, trong đó bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên từ ngày mai, khối không khí lạnh này sẽ suy yếu dần và nhiệt độ có xu hướng tăng lên.
Trời chỉ còn rét nhẹ. Đến ngày 14, nhiệt độ ngày đêm là từ 15 đến 23 độ.
Đới gió đông bắc hoạt động mạnh tăng cường xuống phía Nam, vòng qua biển tích nhiều hơi ẩm.
Gây mưa và mưa rải rác cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Thừa Thiên Huế.
Nên nhiệt độ sẽ giảm, trời rét tại các tỉnh phía Bắc và chuyển lạnh tại khu vực từ Quảng Bình đến Huế.
Sau đó từ ngày 13 và ngày 14, toàn khu vực nhiệt độ tăng dần, chỉ còn rét về đêm và sáng.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 15 đến 25 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ chịu tác động của khối không khí lạnh ít hơn.
Nên tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến tận Quảng Ngãi thì trời chuyển nhiều mây.
Xuất hiện mưa nhỏ ở vài nơi, nền nhiệt trong ngày sẽ giảm nhẹ.
Còn ở phía Nam, các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến tận Ninh Thuận và Bình Thuận thì ngày có nắng.
Phổ biến nhiệt độ là từ 21 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh.
Do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ sẽ tăng lên cao.
Cường độ bức xạ ở mức trung bình, nhiệt độ là từ 17 đến 35 độ.
Các tỉnh Nam Bộ là khu vực có thời tiết khá ổn định trong những ngày vừa qua và những ngày sắp tới.
Tuy nhiên, chính sự ổn định này là nguyên nhân chính gây ra kiểu thời tiết khắc nghiệt ở nơi đây.
Với tình trạng ít mưa và nắng nhiều và độ ẩm thấp kéo dài là nguyên nhân chính gây ra những đợt khô hạn nặng cho người dân.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến là từ 23 đến 36 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online phát sóng lúc 11 giờ 30 phút ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin 113 online phát sóng lúc 15 giờ ngày hôm nay.